Để nâng cao năng lực và hiệu quả công tác cai nghiện, Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Hải Dương đã thực hiện nhiều giải pháp để làm tốt công tác quản lý cai nghiện, cũng như là quan tâm đến tâm tư nguyện vọng của học viên cai nghiện.
Ngày mới tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Hải Dương bắt đầu từ rất sớm.
Với tiêu chí thân thiện, nhân ái, giáo dục như trường học, điều trị như bệnh viện, sạch đẹp như công viên, nhiều học viên ở đây đã coi trung tâm như mái ấm thứ hai của mình.
Trung tâm hiện có hơn 260 học viên, hầu hết là đối tượng tự nguyện.
Thời gian khó khăn nhất đối với những học viên là lúc vật vã khi lên cơn nghiện.
Người nghiện thường có tâm lý mặc cảm, bất an, nếu không được tư vấn kịp thời sẽ dễ chán nản, bỏ cuộc và muốn trốn khỏi trung tâm cai nghiện. Trước đây thì em cũng chưa biết trung tâm, từ lúc em vào trung tâm này thì em cảm thấy cơ sở vật chất trong này rất ổn định và cũng đầy đủ cho học viên tập trung chữa bệnh và lao động trị liệu ở trong trung tâm này. Dạ, sức khỏe của em bây giờ thì so với trước kia ở nhà thì em cảm thấy tốt hơn rất nhiều, và tâm lý và tinh thần thì.
Trung tâm hiện có 3 khu nhà ở cho các học viên với cơ sở vật chất đủ tiếp nhận, chữa trị cho khoảng 600 đối tượng.
Số học viên tại mỗi đội được chia theo từng nhóm để cử cán bộ theo dõi sát sao, kịp thời nắm rõ tâm tư của học viên và điều kiện hoàn cảnh của mỗi gia đình học viên.

góp phần giảm tệ nạn ma túy các cấp các ngành
đặc biệt là chính quyền các ngành các ngành các ngành các ngành các ngành các ngành các ngành
Đặc biệt là chính quyền địa phương cần đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về công tác cai nghiện ma túy.
Tăng cường hướng dẫn, giới thiệu về trung tâm qua hệ thống phát thanh ở các địa phương.
Để gia đình người nghiện nắm bắt được tính hiệu quả trong công tác cai nghiện tại trung tâm.
Từ đó động viên người nghiện đi điều trị tự nguyện tại trung tâm, góp phần giảm thiểu số người nghiện ma túy trên địa bàn tỉnh.